Theo như kế hoạch, Tổng cục Quản lý đất đai sẽ thanh tra một số dự án đầu tư không đưa đất vào sử dụng.
Hoặc chậm đưa đất vào sử dụng có dấu hiệu sai phạm tại 7 tỉnh thành phố trên cả nước.
Trong thời gian tháng 4 đến tháng 5 năm 2020, Tổng cục Quản lý đất đai sẽ thanh tra việc chấp hành pháp luật đất đai.
Trong việc quản lý, sử dụng đất trồng lúa tại các tỉnh Hưng Yên và Hậu Giang.
Từ tháng 5 đến tháng 6 năm 2020 sẽ thực hiện việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của người sử dụng đất đai.
Tại tỉnh Bình Thuận, Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các dự án được thanh tra gồm dự án khu du lịch sinh thái Kê Gà tại huyện Hàm Thuận Nam.
Dự án khu du lịch sinh thái Delverton tại huyện Bắc Bình, dự án khu du lịch Bàu Trắng, Hòn Hồng tại huyện Bắc Bình.
Dự án khu sân góp và biệt thự Hàm Thuận Nam.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội có 4 dự án thuộc diện thanh tra, gồm dự án đầu tư xây dựng khu đô thị Bắc An Khánh.
Tại huyện Hoài Đức, dự án khu đô thị thành phố Giao Lưu tại quận Bắc Từ Liêm, dự án khu đô thị mới thuộc khu đô thị Đại học Vân Canh.
Tại huyện Hoài Đức, khu đô thị mới Tây Mỗ, Đại Mỗ, Vinhome Park tại quận Nam Từ Liêm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan chức năng sẽ thanh tra đối với 3 dự án là khu nhà ở xã hội, khu nhà ở thương mại Vạn Gia Phúc.
Tại quận 6, khu nhà ở 1 bis, 1 kép tại quận 1, dự án khu dân cư và du lịch văn hóa giải trí tại quận 2.
Ngoài ra, Tổng cục Quản lý đất đai sẽ thanh tra việc chấp hành pháp luật đất đai trong công tác quản lý sử dụng đất có nguồn gốc từ nông lâm trường.
Tại các tỉnh Lâm Đồng và Hòa Bình.